Vào chiều ngày 25 tháng 2, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã tới thủ đô Phnom Penh, bắt đầu chuyến thăm cấp nhà nước Vương quốc Campuchia.
Theo lời mời của quốc vương Norodom Sihamoni.
Ngay sau khi đến thủ đô Phnom Penh, lễ đón chính thức Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Được tổ chức trọng thể tại Hoàng cung theo nghi thức cao nhất dành cho nguyên thủ quốc gia.
Quốc vương Norodom Sihamoni chủ trì lễ đón. Cách đây 52 năm, ngày 24 tháng 6 năm 1967, Việt Nam và Campuchia chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao.
Tôn trọng độc lập, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của nhau.
Không can thiệp vào công việc nội bộ của nhau.
Không sử dụng vũ lực và đe dọa sử dụng vũ lực.
Không cho phép bất cứ lực lượng chính trị quân sự nào sử dụng lãnh thổ của mình chống lại nước kia.
Hợp tác bình đẳng cùng có lợi, giải quyết mọi vấn đề nảy sinh giữa hai nước bằng các biện pháp hòa bình.
Quan hệ hợp tác kinh tế thương mại Việt Nam Campuchia phát triển nhanh chóng trong những năm gần đây.
Việt Nam hiện có 210 dự án đầu tư ở Campuchia với tổng vốn đăng ký hơn 3 tỷ đô la Mỹ.
Đứng trong top 5 nước có đầu tư lớn nhất ở Campuchia.
Tập trung vào các lĩnh vực nông nghiệp, ngân hàng, viễn thông, công nghệ thông tin.
Sản xuất công nghiệp, chế biến chế tạo, kinh doanh thương mại, y tế.
Năm 2018, Việt Nam có 8 dự án được cấp mới và 4 dự án điều chỉnh tăng vốn.
Với tổng số vốn đăng ký cấp mới và điều chỉnh là 33,8 triệu đô la Mỹ.
Campuchia có 19 dự án đầu tư ở Việt Nam với tổng vốn là 63,42 triệu đô la.
Tập trung chủ yếu trong lĩnh vực nông, lâm nghiệp, thủy sản, kinh doanh thương mại.
Ngay sau lễ đón chính thức tại chính điện Hoàng cung ở thủ đô Phnom Penh.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã hội đàm với Quốc vương Campuchia Norodom Sihamoni.
Quốc vương Norodom Sihamoni nhiệt liệt chào mừng Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng sang thăm cấp nhà nước Campuchia.
Khẳng định chuyến thăm là sự kiện trọng đại có ý nghĩa lịch sử.
Đúng vào dịp hai nước vừa tổ chức trọng thể các hoạt động kỷ niệm 40 năm.
Ngày chiến thắng chế độ diệt chủng Pol Pot Ieng Sary.
Và cũng là chuyến thăm nước ngoài đầu tiên của Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước trên cả hai cương vị Tổng Bí thư và Chủ tịch nước.
Thể hiện sinh động tình cảm, tình đoàn kết đặc biệt giữa hai nước Việt Nam Campuchia.
Quốc vương tin tưởng chuyến thăm sẽ mở ra một.
Giai đoạn phát triển mới của mối quan hệ đoàn kết.
Hữu nghị truyền thống, hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam và Campuchia.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chân thành cảm ơn Quốc vương.
Các nhà lãnh đạo Campuchia, chính phủ hoàng gia và nhân dân Campuchia.
Về sự đón tiếp trọng thị, nồng ấm và tràn đầy tình cảm thân thiết.
Nhắc lại truyền thống đoàn kết, ủng hộ, giúp đỡ lẫn nhau giữa nhân dân hai nước.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cảm ơn sâu sắc sự ủng hộ, giúp đỡ quý báu.
Mà quốc vương Norodom Sihamoni, cố quốc vương Norodom Sihanouk.
Hoàng tộc, chính phủ hoàng gia và nhân dân Campuchia đã dành cho nhân dân Việt Nam.
Trong sự nghiệp đấu tranh giành độc lập dân tộc và thống nhất đất nước.
Hai nhà lãnh đạo cho rằng thành quả của quan hệ hữu nghị hợp tác toàn diện giữa hai nước.
Trong thời gian qua, bắt nguồn từ quan hệ láng giềng gần gũi, gắn bó lâu đời.
Và đã trở thành biểu tượng thiêng liêng.
Tài sản chung vô giá của hai nước, là nền tảng vững chắc và động lực mạnh mẽ.
Đưa quan hệ hai nước bước vào giai đoạn phát triển mới.
Khẳng định việc bảo vệ, gìn giữ và phát triển mối quan hệ quý báu này.
Là trách nhiệm chung của hai nhà nước và nhân dân hai nước.
Nhất là thế hệ trẻ trước lịch sử của hai dân tộc cũng như tương lai tươi sáng của hai nước.
Hai nhà lãnh đạo khẳng định sẽ làm hết sức mình để không ngừng vun đắp.
Phát huy và chuyển tiếp cho các thế hệ mai sau.
Tình đoàn kết hữu nghị truyền thống và sự hợp tác toàn diện Việt Nam Campuchia.
Để mối quan hệ này mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững.